Sau đó đối tượng kéo xác cháu bé vứt sâu trong rẫy cà phê rồi bỏ trốn khỏi địa phương. 2 ngày sau, Duy bị công an tỉnh Đắk Lắk truy tìm bắt gọn. Trước đó vào ngày 27 tháng 4 năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã xử sơ thẩm và tuyên phạt Phạm Văn Duy mức án tù chung thân với hai tội danh giết người và hiếp dâm trẻ em. Xét thấy mức án trên chưa tương xứng, ngày 15 tháng 5 năm 2017, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã kháng nghị một phần bản án hình sự sơ thẩm mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên. Vì vậy, tại phiên tòa phúc thẩm này, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Duy mức án tử hình về tội giết người và 20 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em, tổng hợp hình phạt chung cho hai tội là tử hình. Cũng với hành vi hiếp dâm trẻ em, bốn đối tượng cùng trú tại bản Hua Tát, xã Chiềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Mã bắt khẩn cấp. Các đối tượng bị bắt gồm Vì Văn Thắng, Lò Văn Khởi cùng sinh năm 2000, Vì Văn Hạc sinh năm 1994 và Lò Văn Dâu sinh năm 1998. Cụ thể, qua tiếp nhận tin báo của gia đình bị hại, vào ngày 22 tháng 9 năm 2017 tại bản Bó Bon, xã Chiềng Cang, huyện Sông Mã, một cháu gái sinh năm 2003 đã bị một nhóm thanh niên thường Thắng nữa, hai thắng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Sông Mã đã khẩn trương điều tra xác minh vụ án.
Với tính chất vụ việc có nhiều diễn biến phức tạp, các đối tượng rất manh động. Công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng vào cuộc một cách quyết liệt và chỉ sau 24 giờ đã điều tra xác định và bắt giữ 4 đối tượng trên để đưa ra xử lý trước pháp luật. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Còn bây giờ xin mời chị Minh Hương và Bích Liên tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, cảm ơn những thông tin từ biên tập viên Thu Hương và chúng tôi còn chờ đợi những diễn biến cập nhật tới chị vào bản tin chiều nay. Cảm ơn chị. Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo. Tôi sẽ dự một buổi trình diễn thời trang tại New York, nhưng tóc tôi xơ rối không thể vào nếp. Bí quyết từ nhà tạo mẫu tóc Tresemme Keratin Smooth giúp tóc vào nếp suôn mượt đến 48 giờ. Chuẩn salon vào nếp suôn mượt đến 48 giờ. Tresemme, tóc đẹp chuẩn salon tại nhà. Răng nhạy cảm thực sự có thể được phục hồi. Kem đánh răng Sensodyne Repair and Protect.